Bạch biến không phải là bệnh truyền nhiễm hay bệnh nguy hiểm nhưng lại gây cảm giác mất tự tin cho người bệnh.
Trên thế giới và tại Việt Nam, người mắc bạch biến chiếm khoảng 0,5 đến 2% dân số.
Luôn khép mình, hạn chế tối đa xuất hiện tại nơi đông người bởi căn bệnh bạch biến với các vết da loang trắng trên mặt và cổ.
Cô bé PTH ở Hà Tĩnh đã thực sự hòa nhập với cuộc sống sau khi được ghép tế bào thượng bì tự thân.
Bệnh nhân là bé PTH, 7 tuổi, xuất hiện đốm trắng đầu tiên ở mép, tưởng con bị bệnh lang ben.
Bố mẹ Hát mua thuốc bôi, thuốc uống cho con dùng nhưng không thấy hiệu quả.
Theo thời gian, từ đốm trắng nhanh chóng lan dần thành mảng trắng kéo dài một phần má, được đưa tới bệnh viện khám.
Hát được các bác sĩ chẩn đoán mắc bệnh bạch biến.
Căn bệnh không khiến Hát đau đớn nhưng mang lại nhiều phiền toái ở tuổi dậy thì.
Những lời trêu chọc ác ý về diện mạo khiến Hát luôn mặc cảm, cuộc sống ngày càng khép kín, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Cách đây 2 năm, Hát tìm đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương để thăm khám.
Tại đây, bác sĩ xác định Hát mắc bạch biến thể đoạn, đủ điều kiện áp dụng phác đồ ghép tế bào thượng bì tự thân, không qua nuôi cấy kết hợp điều trị bằng ánh sáng trị liệu.
Sau cuộc phẫu thuật thành công, Hát được kết hợp cùng chiếu tia cực tím để tăng hiệu quả.
Theo thời gian, sắc tố da phục hồi kỳ diệu, thay thế toàn bộ phần da bạch biến.
Thông tin từ Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, nước ta có khoảng 1 triệu người mắc bệnh bạch biến.
Đây là một bệnh lành tính, không lây nhiễm, nhưng do ảnh hưởng đến thẩm mỹ khiến cuộc sống của các bệnh nhân bạch biến gặp nhiều khó khăn.
Bệnh bạch biến là bệnh mãn tính và là bệnh tự miễn, cho nên bệnh nhân bạch biến không dễ để điều trị, nhưng tỷ lệ đáp ứng với điều trị khá cao.
Các phương pháp điều trị bệnh bạch biến có rất nhiều, tiêu biểu là thuốc bôi và ánh sáng trị liệu.
Bác sĩ khuyến cáo nhiều bệnh nhân khi đến khám và điều trị tại Bệnh viện Da liễu Trung ương trong tình trạng viêm da tiếp xúc dị ứng, viêm da tiếp xúc kích ứng.
Do các bệnh nhân trước khi đến bệnh viện đã tìm đến những phương pháp dân gian như thuốc bôi các loại để đắp không rõ thành phần.
Hoặc bệnh nhân có thể uống các loại thuốc nam không an toàn, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, gây ra dị ứng toàn thân hoặc ảnh hưởng đến chức năng gan thận.
Vì vậy, các bệnh nhân bạch biến nên đến bệnh viện để thăm khám và có phương pháp điều trị phù hợp.
Mới đây, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở UCI International đang tăng size dương vật cho khách dù chỉ đăng ký dịch vụ tắm hơi massage.
Cụ thể, chiều ngày 16 tháng 4, đại diện Sở Y tế Tp Hcm cho biết, thời điểm kiểm tra, cơ sở này trên đường Nguyễn Văn Cừ, quận 1.
Có hai khách hàng đang được tư vấn, thực hiện chăm sóc da và tăng size cậu nhỏ.
Các cửa phòng ở tầng 4, tầng 5 và 6 đều khóa kín. Lực lượng chức năng yêu cầu đại diện cơ sở mở cửa.
Kết quả ghi nhận tầng 4 và tầng 5 là nơi thực hiện các dịch vụ cho khách hàng, mỗi tầng có một phòng với 3 giường và các sản phẩm sử dụng.
Còn tầng 6 bố trí một tủ đựng hàng hóa, mỹ phẩm dùng cho khách, cơ sở không cung cấp được hóa đơn, chứng từ nguồn gốc các sản phẩm, hàng hóa nên hàng bị tạm giữ.
Khi kiểm tra trang mạng xã hội của cơ sở này, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở này đã đăng tải các nội dung quảng cáo liên quan đến dịch vụ nam khoa như là tăng size quý ông chuẩn y khoa, trẻ hóa tái sinh toàn bộ gương mặt, xóa nhăn, nâng cơ.
Trong khi đó, cơ sở được UBND quận 1 cấp giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh từ ngày 18 tháng 1 năm 2024 về dịch vụ tắm hơi, massage và các dịch vụ tăng cường sức khỏe tương tự, trừ hoạt động thể thao.
Sở Y tế đình chỉ hoạt động cơ sở sẽ xử phạt vi phạm hành chính với số tiền ít nhất 60 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân quận 1 được yêu cầu tăng cường kiểm tra sau cấp phép, xử lý nghiêm các cơ sở lợi dụng loại hình kinh doanh nhạy cảm này để thực hiện các dịch vụ trái phép.
Sở Y tế khuyến cáo người dân khi tiếp cận các thông tin quảng cáo trên mạng xã hội không vội vàng tin ngay mà cần có sự kiểm chứng cẩn thận thông qua nhiều kênh khác nhau.
Đặc biệt là cổng tra cứu thông tin khám chữa bệnh của sở để tìm hiểu về giấy phép của phòng khám, bác sĩ, tránh những biến chứng gây nguy hiểm tính mạng.
Trường hợp nghi ngờ cơ sở dịch vụ khám chữa bệnh không phép hoặc hoạt động trong thời gian bị đình chỉ, liên hệ đường dây nóng 0989 401 155 hoặc phản ánh qua ứng dụng y tế trực tuyến.
Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.